Một tà đạo cần loại bỏ khỏi đời sống. Thời gian gần đây, hoạt động bất thường của cái gọi là Hội Thánh Đức Chúa Trời tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước đã khiến dư luận hết sức lo ngại.
Các biểu hiện bất thường và hậu quả nguy hại từ hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời đã cho thấy.
Tổ chức này không chỉ hoạt động trái pháp luật, tổ chức tụ tập đông người, truyền đạo trái phép làm mất an ninh trật tự tại một số địa phương.
Mà còn gây hoang mang trong dư luận, phá hoại nền nếp kỷ cương đạo đức, gieo rắc nỗi sợ hãi trong cộng đồng.
Nếu không kịp thời phát hiện, ngăn chặn, chắc chắn hậu họa hội thánh Đức Chúa Trời gây ra cho xã hội sẽ rất khó lường.
Vì thế, trong khi tôn trọng bảo vệ quyền tự do tôn giáo tín ngưỡng của nhân dân.
Chúng ta cần phải ngăn chặn xử lý nghiêm hoạt động lợi dụng danh nghĩa tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Trên các trang nhất, trang 2 và trang 3 báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài viết đấu thầu đường cao tốc Bắc Nam, lời ăn, lỗ chịu.
Cùng với nghị quyết 52 của Quốc hội, nghị quyết 20 mà Chính phủ ban hành ngày 28 tháng 3 vừa qua.
Về việc xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020 đã tháo gỡ nhiều cơ chế quan trọng.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Danh Huy, vụ trưởng vụ đối tác công tư Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Còn nhiều bất cập trong hành lang pháp lý khi triển khai các dự án bot thời gian qua.
Vì thế cần nhanh chóng tháo gỡ bất cập.
Số hóa dữ liệu thành phố Hồ Chí Minh.
Là bài viết rất đáng chú ý được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh số hóa dữ liệu hạ tầng đô thị, dân cư, doanh nghiệp nhằm tăng hiệu quả quản lý.
Có một thực trạng chung là cơ sở dữ liệu hiện nay.
Chủ yếu dữ liệu trên hồ sơ giấy tờ còn nằm giải rác phân tán theo kiểu thủ công.
Bây giờ số hóa, tập hợp lại và chia sẻ gọi là dữ liệu mở.
Mở giữa các cơ quan quản lý nhà nước trước, tiếp đến là mở cho người dân, doanh nghiệp khai thác, sử dụng.
Quan trọng nhất hiện nay là thành phố sẽ công khai minh bạch thông tin điều hành.
Quản lý cho người dân một cách nhanh nhất, dễ dàng nhất.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay có bài viết.
Từ vụ trộn tạp chất cà phê pin và hồ tiêu, quản lý chặt sản xuất nông sản.
Liên quan đến vụ cà phê trộn lõi pin, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Vừa phê chuẩn lệnh bắt khẩn cấp.
Năm đối tượng trong đường dây chế biến tiêu thụ tạp chất cà phê nhuộm than pin trộn vào hồ tiêu để làm rõ.
Sự việc có tính cá biệt nhưng rất nghiêm trọng, không chỉ làm hoang mang dư luận trong nước.
Mà còn ảnh hưởng rất lớn đến hình ảnh của nông sản Việt Nam trên thế giới.
Hiệp hội Hồ tiêu Việt Nam kiến nghị cơ quan quản lý thị trường các địa phương tăng cường hơn nữa.
Việc kiểm tra, giám sát và xử lý mạnh với các cơ sở thu mua nông sản ở các địa phương.
Đặc biệt là các cơ sở nhỏ lẻ, các chợ truyền thống, nơi hồ tiêu có thể được bán cho người tiêu dùng trong nước.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay có bài viết vụ máy bay hạ cánh ở đường băng chưa khai thác.
Lập tổ điều tra đặc biệt tìm nguyên nhân.
Sau sự cố máy bay hạ cánh ở đường băng chưa khai thác ở sân bay Cam Ranh.
Một tổ điều tra đặc biệt được thành lập gồm cơ quan quản lý hàng không và các chuyên gia.
Để tìm ra nguyên nhân máy bay hạ cánh nhầm ở đường băng chưa khai thác tại sân bay Cam Ranh, Khánh Hòa.
Vụ việc đã được báo lên Thủ tướng.
Liên quan đến tình trạng y bác sĩ liên tục bị người nhà bệnh nhân hành hung.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết tự tìm kế sách riêng để bảo vệ mình.
Trước tình trạng y bác sĩ liên tục bị người nhà bệnh nhân hành hung.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã đề nghị cảnh sát cắm chốt trong bệnh viện.
Để bảo đảm tính an toàn cho họ.
Đề xuất của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã gây nên một cuộc tranh luận trong cộng đồng.
Người thì ủng hộ, người thì phản đối.
Bởi nếu ngày nào cũng đòi có công an cắm chốt hỗ trợ bảo vệ thì bao nhiêu công an cho đủ.
Bộ máy ăn lương ngân sách liệu có phình to?
Xét cho cùng, việc có công an cắm chốt trong bệnh viện chỉ là giải pháp phần ngọn.
Còn cái gốc rễ sâu xa nằm trong tâm tính của từng con người cụ thể thì khó mà giải quyết bằng cách cắm chốt công an.
Dù đề nghị của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến có được chấp thuận hay không.
Thì việc đảm bảo an ninh, bảo vệ đội ngũ y bác sĩ là điều cần thiết.
Và cần phải làm ngay. Những thông tin.